Hãng tin Reuters ngày 13 tháng 3 cho biết, Tổng thống Joe Biden đã giành được ít nhất 2.107 phiếu đại biểu.
Vượt mốc 1.968 phiếu cần thiết để trở thành ứng viên của Đảng Dân Chủ.
Không lâu sau chiến thắng của ông Biden, ông Trump cũng trở thành ứng viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa.
Sau khi vượt qua mốc 1.215 phiếu đại biểu cần thiết.
Trong bài phát biểu ăn mừng chiến thắng cuộc bầu cử sơ bộ.
Ông Biden đã có những chỉ trích nhắm vào chiến dịch tranh cử của ông Trump.
Mô tả đây là kế hoạch trả thù đầy oán giận. Ông chủ Nhà Trắng nói, mọi cử tri đều có quyền lựa chọn về.
Tương lai của đất nước, chúng ta sẽ bảo vệ quyền tự do hay để những kẻ cực đoan tước đoạt mọi thứ.
Ông Biden gọi ông Trump là kẻ thua cuộc và chỉ trích cách cựu tổng thống mô tả người nhập cư khi vận động ở bang chiến trường.
Tổng thống Mỹ Joe Biden nói trong cuộc vận động tranh cử ở thành phố Milwaukee, bang Wisconsin ngày 13 tháng 3.
Đây là điểm dừng chân đầu tiên của ông Biden trong số các bang chiến trường.
Rất nhiều người trong số các bạn đã giúp tôi vào năm 2020 và biến Donald Trump thành kẻ thua cuộc. Chúng ta phải đảm bảo điều đó lặp lại lần nữa, phải không nào?
Tổng thống Biden đã liên tục gọi ông Trump là kẻ thua cuộc vì biết điều này khiến người tiền nhiệm bức bối.
Ông Trump đến nay vẫn không thừa nhận thất bại trong cuộc bầu cử năm 2020.
Wisconsin và Michigan, nơi ông Biden sẽ đến thăm ngày 14 tháng 3.
Là hai trong số những bang quan trọng mà Tổng thống Mỹ đương nhiệm đã đánh bại ông Trump 4 năm trước.
Ông Biden cần tiếp tục giành chiến thắng ở hai bang này để đảm bảo nhiệm kỳ thứ hai tại Nhà Trắng.
Trong cuộc vận động, ông Biden cũng chỉ trích ông Trump về vấn đề nhập cư.
Một chủ đề quan trọng trong cuộc bầu cử năm nay.
Ông Trump và Đảng Cộng hòa liên tục chỉ trích chính sách của chính quyền Biden.
Đã dẫn đến số lượng người vượt biên trái phép từ Mexico vào Mỹ.
Chúng ta là đất nước của những người nhập cư, họ không phải sâu bọ.
Ông Biden đề cập bình luận của ông Trump năm ngoái.
Cựu tổng thống khi đó còn mô tả người nhập cư đầu độc dòng máu Mỹ.
Thành phố Milwaukee là nơi diễn ra đại hội toàn quốc của Đảng Cộng Hòa vào tháng 7.
Tại sự kiện này, đảng sẽ chính thức công bố ứng viên tổng thống.
Ông Biden 81 tuổi và ông Trump 77 tuổi hôm 12 tháng 3 đều hội đủ số phiếu đại biểu.
Để trở thành ứng viên tổng thống của mỗi đảng, mở đường cho cuộc tái đấu vào tháng 11 năm nay.
Hai ứng viên ngay sau đó kịch liệt công kích nhau.
Ông Trump đã kích ông Biden là tổng thống tệ hại, bất tài, tham nhũng và phá hoại nhất trong lịch sử.
Trong khi Tổng thống Mỹ chỉ trích chiến dịch tranh cử đầy oán giận, thù hằn và trừng phạt của Trump.
Coi ông là mối đe dọa với nền dân chủ.
Ông Trump tuyên bố việc đầu tiên làm sau khi đắc cử là đóng cửa biên giới.
Ra lệnh khoan dầu và phóng thích những người đang bị bỏ tù vì tham gia cuộc bạo loạn ở tòa nhà Quốc hội năm 2021.
Ông cũng cam kết sẽ trục xuất hàng triệu người nhập cư không có giấy tờ.
Trong khi đó, sự chia rẽ chính trị ở Washington đã làm tê liệt chính sách đối ngoại của Mỹ, khiến đồng minh lo ngại.
Đảng Cộng hòa đang chặn đề xuất của Tổng thống Biden về khoản viện trợ quân sự quan trọng trị giá 60 tỷ USD cho Ukraine.
Màn tái đấu được cho là hình ảnh phản chiếu chiến dịch tranh cử 4 năm trước vào năm 2020.
Tuy nhiên, cả hai vị trí ứng cử viên lần này đã già thêm 4 tuổi khi ông Biden 81 tuổi và ông Trump 77 tuổi.
Sức ép tuổi tác ít nhiều đã đè nặng lên sự linh hoạt của họ.
Ngoài ra, bối cảnh của cuộc bầu cử năm 2024 rất khác so với năm 2020 về nhiều mặt.
Các biến động như đại dịch COVID-19, các cuộc biểu tình Black Lives Matter chống phân biệt chủng tộc.
Và vấn đề như lo sợ tội phạm gia tăng, e ngại từ những người ủng hộ.
Đảng Dân Chủ cho rằng ông Trump có thể thắng nhiệm kỳ hai tổng thống đã khiến nhiều cử tri Mỹ tham gia bỏ phiếu vào năm 2020.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện nay, mọi thứ vẫn còn là biến số.
Nền kinh tế Mỹ như thường lệ tiếp tục là vấn đề trọng tâm trong chiến dịch tranh cử của hai ứng viên.
Ông Biden hiện đang lãnh đạo nền kinh tế Mỹ tăng trưởng với các chỉ số đã cải thiện.
Áp lực lạm phát giảm bớt và thị trường chứng khoán đầy lạc quan với nhiều sắc xanh hơn.
Tuy nhiên, ông cũng liên tục phải đối mặt với mức xếp hạng thấp trong các cuộc thăm dò.
Khi người Mỹ thất vọng về giá cả các mặt hàng như thực phẩm leo thang sau đại dịch.
Bên cạnh đó, các đề xuất tái cử của ông Biden cũng tập trung vào những chủ đề dân túy.
Như tăng thuế với các tập đoàn lớn và giới giàu có, giảm chi phí thuốc kê toa.
Những lĩnh vực mà ông hy vọng có thể thu hút cử tri.
Tuy nhiên, có một điểm mà ông Biden giống đối thủ Donald Trump.
Chính là chủ nghĩa dân tộc kinh tế khi thúc đẩy chính sách khuyến khích.
Các công ty sản xuất chế tạo đầu tư tại Mỹ và mang công việc trở lại cho người Mỹ.
Trong khi đó, cuộc khủng hoảng di cư đang diễn ra ở biên giới Mỹ-Mexico.
nơi dòng người di cư tràn vào nước Mỹ, là một điểm yếu đối nội của ông Biden.
Mà ông Trump và Đảng Cộng Hòa đang tấn công kịch liệt.
Các ưu tiên trong nước của ông Trump phần lớn phản ánh những chủ đề mà ông đang vận động.
Như giải quyết tình trạng nhập cư bất hợp pháp, tăng cường cơ sở hạ tầng công.
Giảm thuế và bãi bỏ đạo luật bảo vệ bệnh nhân và chăm sóc sức khỏe hợp túi tiền.
Còn được gọi là Obamacare.
Ngoài ra, ông Trump nghiêng về việc hạn chế phá thai.
Trong khi ông Biden gọi là quyền tự do sinh sản trong bản thông điệp liên bang vừa rồi.
Đây cũng là vấn đề mà hai ứng cử viên có quan điểm trái ngược nhau.
Và có thể thu hút thêm nhiều cử tri trẻ đi bỏ phiếu.
Còn tới gần 8 tháng nữa, cuộc bầu cử năm 2024 mới diễn ra.
Nhưng sức nóng trên trường đua đang phả hơi vào chiến dịch tranh cử.
Vì hai ứng cử viên hàng đầu đều thể hiện sự tương phản.
Không chỉ trong thế giới quan của họ về vấn đề trong nước.
Mà còn về một số vấn đề quan trọng của chính sách đối ngoại.
Tuy nhiên, không có nghĩa họ không có một số điểm chung trong cách nhìn về đối ngoại.
Cả hai ông có nhiều điểm tương đồng trong cách nhìn nhận Trung Quốc.
Mặc dù không đồng tình với chính sách đối với Trung Quốc của ông Trump.
Song chính quyền của ông Biden vẫn duy trì các mức thuế hiện hành đối với hàng hóa từ Trung Quốc.
Áp đặt các hạn chế đối với việc chia sẻ công nghệ.
Và thậm chí còn đưa ra nhiều hạn chế mới với Trung Quốc.
Dù ai đắc cử đi nữa sau cuộc bầu cử tháng 11.
Về cơ bản, khó có khả năng đường lối chính sách của Mỹ với Trung Quốc sẽ thay đổi.
Ngoài ra, một số ưu tiên của ông Biden rất giống với chương trình nghị sự của ông Trump.
Chính sách đối ngoại của ông Biden vốn tập trung gắn kết chính sách ngoại giao của Mỹ.
Với hòa bình, an ninh và thịnh vượng trong nước.
Có thể được coi là một phiên bản khác của ông Trump.
Vốn nhấn mạnh đến việc đặt lợi ích của Mỹ lên trên các cam kết toàn cầu.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều điểm khác chính giữa hai ông.
Cựu Tổng thống Trump vẫn đề cao chủ nghĩa đơn phương.
Bãi bỏ các thỏa thuận và hiệp ước đa phương để ủng hộ các thỏa thuận song phương.
Tập trung vào nước Mỹ trên hết.
Trong khi ông Biden nhấn mạnh vai trò nước Mỹ và chủ nghĩa đa phương.
Ông Biden rất tích cực ủng hộ Ukraine.
Trong khi ông Trump thì miễn cưỡng về điều này.
Mặc dù hai ông đều ủng hộ Israel.
Nhưng cách nhìn nhận về việc giải quyết xung đột Israel-Hamas rất khác nhau.
Nhìn chung, đối thủ chính của ông Biden hiện nay không chỉ là ông Trump.
Mà còn là vấn đề tuổi tác của ông.
Nếu tái đắc cử, ông sẽ tiếp tục đi vào lịch sử nước Mỹ là vị tổng thống giả nhất.
Còn với ông Trump, nếu đắc cử.
Ông cũng sẽ đi vào lịch sử theo cách rất riêng.
Khi hiện nay đang đối mặt với rất nhiều tội danh hình sự.
Hiện tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Biden tiếp tục tái đắc cử có vẻ thấp hơn cựu Tổng thống Trump.
Theo một số kết quả thăm dò dư luận mới nhất.
Ông Biden có khoảng 43-44% cơ hội tiếp tục ở lại Nhà Trắng.
Trong khi cựu Tổng thống Donald Trump nhỉnh hơn chút với 46.
Ông Trump đang có cơ hội.
Lặp lại lịch sử lần thứ hai khi một tổng thống thất cử ra tranh cử.
Và giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tiếp theo.
Giống cuộc bầu cử năm 1892.
Tuy nhiên, từ nay đến tháng 11 là thời điểm diễn ra bầu cử.
Sẽ còn rất nhiều diễn biến bất ngờ.
Phát biểu trên đài quốc gia Hungary vào hôm 10 tháng 3.
Ông Orbán cho biết, ông ấy sẽ không đổ một xu nào vào cuộc chiến Ukraine-Nga.
Bởi rõ ràng Ukraine không thể tự đứng vững trên đôi chân của mình.
Thủ tướng Hungary cũng nói thêm.
Nếu như Mỹ và châu Âu không viện trợ thêm tiền và vũ khí.
Thì cuộc chiến này sẽ kết thúc.
Người Mỹ có thể tiên phong cắt đứt viện trợ và châu Âu sẽ nối gót.
Thủ tướng Viktor Orbán đã từ chối gửi vũ khí đến Kiev.
Và duy trì quan hệ đồng minh kinh tế chặt chẽ với Moscow.
Kể từ khi lực lượng Nga xâm chiếm Ukraine vào năm 2022.
Lần gần đây nhất, ông Orbán đã gặp Tổng thống Nga Vladimir Putin vào tháng 10 tại Trung Quốc.
Bất chấp những nỗ lực của Liên minh châu Âu nhằm cô lập Nga.
Ông Orbán tin tưởng rằng ông Trump có khả năng để ổn định tình hình châu Âu hiện nay.
Và tạo lập hòa bình sau khi cuộc chiến kết thúc.
Tuy nhiên, cũng theo Thủ tướng Hungary.
Làm thế nào để kết thúc chiến tranh bằng con đường đàm phán vẫn là một vấn đề để ngỏ.
Thủ tướng Hungary cho biết, trong thời gian nắm quyền từ năm 2017 đến năm 2021.
Ông Trump là tổng thống của hòa bình, được cả thế giới tôn trọng.
Và do đó tạo điều kiện cho hòa bình.
Không có xung đột ở Ukraine cũng như Trung Đông vào thời điểm đó.
Thủ tướng Hungary nhấn mạnh, ngày nay sẽ không có chiến tranh nếu ông Trump là Tổng thống Mỹ.
Theo ông Orbán, ông Trump và ông đã đồng ý rằng.
Sẽ có hòa bình nếu có những nhà lãnh đạo thế giới mong muốn hòa bình.
Thủ tướng Orbán nói thêm, ông tự hào vì Hungary là một trong những quốc gia đang nỗ lực vì hòa bình.
Kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột Nga-Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Hungary đã liên tục kêu gọi giải pháp ngoại giao cho cuộc khủng hoảng.
Không giống như các nước láng giềng EU.
Bangladesh từ chối cung cấp vũ khí cho Kiev.
Duy trì quan hệ kinh tế với Moscow và chỉ trích các lệnh trừng phạt Nga của EU là phản tác dụng.
Nga nhiều lần tuyên bố sẵn sàng đối thoại.
Nhưng cho biết chưa nhận được bất kỳ đề xuất hợp lý nào từ Ukraine.
Hoặc những người ủng hộ Kiev ở Mỹ và EU.
Trong điều kiện như vậy, Nga không có lựa chọn nào khác.
Ngoài việc tiếp tục theo đuổi các mục tiêu của mình ở Ukraine thông qua các biện pháp quân sự.
Thủ tướng Hungary giải thích mục đích chuyến thăm Florida của ông.
Là để nói thẳng thắn rằng nhiệm kỳ tổng thống thứ hai của ông Trump sẽ tốt hơn cho toàn thế giới.
Không chỉ trong mối quan hệ giữa Budapest và Washington.
Thủ tướng Hungary nói thêm.
Mỹ sẽ quyết định ai sẽ là nguyên thủ quốc gia tiếp theo của họ.
Ông Orbán là nhân vật được nhiều người bảo thủ ở Mỹ ngưỡng mộ.
Vì các chính sách cứng rắn về nhập cư, các kế hoạch hỗ trợ gia đình.
Và lập trường lên tiếng về chủ quyền quốc gia.
Trong một video trên trang Facebook của mình.
Ông cho rằng dưới nhiệm kỳ tổng thống 2017-2021 của ông Trump.
Đã có hòa bình ở Trung Đông và cả Ukraine.
Viết trên mạng xã hội Truth Social của mình.
Ông Trump nói rằng ông Orbán là một nhà lãnh đạo lớn và được tôn trọng trên khắp thế giới.
Đồng thời cho biết việc tiếp ông Orbán là một vinh dự.
Ông Trump viết, Hungary là một quốc gia an toàn nhờ chính sách nhập cư mạnh mẽ của ông ấy.
Và chừng nào ông ấy còn nắm quyền thì điều đó sẽ luôn như vậy.
Trước chuyến thăm, ông Orbán đã chia sẻ về kế hoạch này.
Trong bài phát biểu trước Phòng Thương mại và Công nghiệp Hungary.
Đây hoàn toàn không phải là cá cược.
Mà cách tiếp cận lành mạnh duy nhất đối với Hungary.
Là trông cậy vào sự trở lại của cựu Tổng thống Donald Trump.
Bình luận về cuộc gặp, Tổng thống Mỹ Joe Biden chỉ trích.
Việc ông Trump tiếp xúc một người đã tuyên bố thẳng thừng.
Rằng ông ấy không nghĩ nền dân chủ có hiệu quả.
Tôi nhìn thấy một tương lai nơi chúng ta bảo vệ nền dân chủ.
Chứ không làm suy giảm nó.
Đầu tuần trước, ông Trump gần như chắc chắn đã trở thành ứng viên.
Của Đảng Cộng hòa cho cuộc bầu cử tổng thống Mỹ.
Khi đối thủ cuối cùng của ông, bà Nikki Haley.
Đã rút khỏi chiến dịch tranh cử do thua 14-15 bang trong siêu thứ ba.
Điều đáng nói là cuộc gặp diễn ra khi ông Orbán.
Chưa có cuộc gặp trực tiếp nào với Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Kể từ khi ông Biden nhậm chức.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đả kích cả ông Trump và ông Orbán.
Trong thời gian dừng chân vận động tranh cử.
Ở Pennsylvania hôm 8 tháng 3.
Bạn có biết hôm nay ông Trump sẽ gặp ai ở Mar-a-Lago không?
Ông Orbán của Hungary, người đã tuyên bố thẳng thừng rằng.
Ông ấy không nghĩ nền dân chủ có hiệu quả.
Tổng thống Biden tuyên bố bản thân ông đang tìm kiếm một tương lai.
Nơi chúng tôi bảo vệ nền dân chủ chứ không làm suy giảm nó.
Trong chiến dịch tranh cử, ông Trump nhiều lần tuyên bố.
Sẽ giải quyết xung đột Ukraine trong vòng 24 giờ.
Nếu ông quay lại phòng bầu dục.
Đồng thời tuyên bố sẽ ngồi lại với cả Tổng thống Ukraine.
Volodymyr Zelensky và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Trước đó, xuyên suốt chiến dịch tranh cử của mình.
Ông Donald Trump cũng nhiều lần kêu gọi không hỗ trợ tài chính cho Ukraine.
Khi trả lời câu hỏi phỏng vấn trên truyền hình vào tháng 2 vừa qua.
Về việc Mỹ có nên gửi tiêm kích F-16 cho Ukraine để chống lại Nga hay không.
Ông Donald Trump đã nói.
Tôi cho rằng Mỹ nên hỗ trợ đàm phán hòa bình giữa hai nước, Nga và Ukraine.
Và tôi không nghĩ chúng ta nên gửi nhiều vũ khí cho họ.
Ông Donald Trump cũng từng tuyên bố.
Sẽ giải quyết xung đột Nga-Ukraine trong vòng 24 giờ.
Nếu tái đắc cử Tổng thống Mỹ vào năm nay bằng con đường đàm phán.
Các nước châu Âu đang tính đến phương án tăng chi tiêu quốc phòng.
Trước kịch bản cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tái đắc cử.
Khiến Washington ít can dự hơn vào các hoạt động của NATO.
Nguồn tin ngoại giao cho hay.
Daily Telegraph ngày 9 tháng 3 dẫn lời giới ngoại giao châu Âu nhận định.
NATO có thể đối mặt với nguy cơ Mỹ rút khỏi liên minh.
Nếu ông Trump tái đắc cử vào tháng 11 tới.
Do vậy, NATO cần lên kế hoạch chiến lược để đối phó với những hậu quả.
Và xem xét lại năng lực phòng vệ của khối.
Khả năng Mỹ rút khỏi NATO là điều đáng lo ngại.
Không ai biết ông ấy sẽ làm gì tiếp theo, một nhà ngoại giao châu Âu chia sẻ.
Ông Trump hiện là ứng viên tổng thống sáng giá của Đảng Cộng hòa Mỹ.
Ông gần như nắm chắc đề cử đại diện Đảng Cộng hòa ra tranh cử vào cuối năm nay.
Sau khi chiến thắng ở 14 trong tổng số 15 bang.
trong đợt bầu cử sơ bộ siêu thứ ba hôm năm tháng ba